các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đồ dùng sinh hoạt và trang thiết bị y tế cần thiết đã được chuẩn bị đầy đủ cho 250 người.
Đối với công dân Việt Nam từ các quốc gia có dịch về nước khi đang trong thời gian cách ly 14 ngày.
Sẽ được hưởng mức tiền ăn là 57.000 đồng một người một ngày và không phải chịu bất cứ chi phí nào khác.
Kiểm tra công tác chuẩn bị, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Trương Quang Nghĩa lưu ý các đơn vị phải chủ động trong công tác phối hợp.
Nhất là quá trình di chuyển từ sân bay về tới khu cách ly, đảm bảo nghiêm ngặt quy trình phòng dịch.
Đặc biệt là không để công dân cảm thấy nặng nề, tù túng trong khu vực cách ly, gây tâm lý hoang mang, lo lắng không cần thiết.
Liên quan đến các hành khách người Trung Quốc trên chuyến bay OZ 3731 đến thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 23 h 10 phút ngày 4 tháng 2.
Cơ quan chức năng tp hcm đang thực hiện giám sát tại cơ sở lưu trú.
Trước đó, công an cửa khẩu tại sân bay đã phối hợp với Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế.
Tiến hành phân luồng hướng dẫn 64 hành khách vào khu vực cách ly riêng.
Thực hiện thủ tục khai báo y tế theo quy định, đo thân nhiệt, khám lâm sàng và điều tra yếu tố dịch tễ các hành khách.
Sau khi thực hiện kiểm dịch y tế, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế không phát hiện hành khách nào có dấu hiệu nghi ngờ nhiễm bệnh.
Qua kiểm tra giấy tờ hộ chiếu, không ghi nhận có hành khách đến từ tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc, cho nên đã giải quyết cho 64 hành khách nhập cảnh.
Trước những diễn biến đáng lo ngại của dịch bệnh ncov.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã chủ động nắm tình hình, triển khai các biện pháp phòng chống và phòng chống dịch bệnh ngay tại cơ quan đơn vị.
Đồng thời đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ an toàn sức khỏe tính mạng cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Tại công an phường Ba Hàng, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, công dân khi tới thực hiện thủ tục hành chính đều được cán bộ chiến sĩ phát khẩu trang miễn phí.
Những chiếc khẩu trang này được mua bằng kinh phí xã hội hóa và tự nguyện đóng góp của tập thể cán bộ công an phường.
Chung tay góp sức phòng chống dịch trên địa bàn. Em thấy ở các nơi như hiệu thuốc này, ở chợ này, người ta bán giá khẩu trang rất là đắt, nhưng hôm nay em lên đây vừa em thấy các cán bộ công an phát khẩu trang cho mọi người, em thấy các chú làm một việc rất là tốt.
Cũng trong thời gian này, Đoàn Thanh niên Công an thị xã Phổ Yên tổ chức tuyên truyền về tình hình.
Dịch bệnh và phát miễn phí 2.000 chiếc khẩu trang tại phường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, thị xã Phổ Yên.
Ngoài việc phát khẩu trang miễn phí thì đoàn thanh niên công an thị xã của chúng tôi đã tiến hành tuyên truyền cho các em học sinh sinh viên.
Về việc không chia sẻ hay phát tán những cái thông tin sai sự thật.
Nhiễu loạn gây lo lắng hoang mang cho các phụ huynh học sinh cũng như là.
Trước những diễn biến của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Tổ chức triển khai các hoạt động phòng chống dịch theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền đến từng cán bộ chiến sĩ, công nhân viên công an và các đối tượng.
Do đơn vị quản lý hiểu biết về dịch bệnh do virus corona gây ra, từ đó có các biện pháp phòng chống.
Bệnh xá công an tỉnh, công an các địa phương tổ chức phun thuốc khử trùng, vệ sinh môi trường tại đơn vị.
Khu vực tiếp công dân và chuẩn bị đầy đủ cơ số thuốc, hóa chất, trang thiết bị y tế.
Nhân lực sẵn sàng đáp ứng công tác điều trị và phòng chống dịch.

Phương để mà bám sát địa bàn, rà soát, thống kê, lập.
bệnh xá công an tỉnh công an các địa phương tổ chức phun thuốc khử trùng vệ sinh môi trường tại đơn vị khu vực tiếp công tác điều trị và phòng chống dịch
bệnh xá công an tỉnh công an các địa phương tổ chức phun thuốc khử trùng vệ sinh môi trường tại đơn vị khu vực tiếp công tác điều trị và phòng chống dịch
Bên cạnh đó, các đơn vị nghiệp vụ ra soát trên mạng internet để ngăn chặn tin tức sai sự thật.
Và xử lý nghiêm các đối tượng tung tin giả, phối hợp phân luồng đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các chốt phun thuốc tiêu độc khử trùng phòng dịch tại các tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh.
Kiểm soát việc vận chuyển mua bán các loại động vật vào địa phương.
Có các biện pháp ngăn ngừa dịch bệnh tại trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế đã chính thức ra mắt trang tin về dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra, gọi tắt là ncov, trên cổng thông tin điện tử Bộ Y tế.
Có tên miền là ncov.moh.gov.vn và app thông tin về dịch bệnh ncov có tên là Sức khỏe Việt Nam.
Trang tin và ứng dụng app Sức khỏe Việt Nam ra mắt nhằm giúp cho người dân nắm bắt tình hình dịch bệnh.
Và trang bị kiến thức phòng chống dịch bệnh thông qua các hướng dẫn khuyến cáo từ cơ quan y tế có chuyên môn.
Để bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Việc ra mắt trang tin điện tử và app thông tin chính thức.
Dịch bệnh ncov, góp phần đem lại nguồn thông tin chính xác, tổng hợp, đa dạng và trợ giúp cho người dân.
Cũng như đội ngũ cán bộ y bác sĩ và nhân viên y tế trong ngành y tế có thể chủ động ứng phó với các tình huống.
Dịch bệnh ncov, đẩy lùi các trang thông tin giả mạo, những tin đồn tin giả không có cơ sở.
Gây hoang mang, lo lắng trong dư luận.
Bản tin 113 online tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ án cố ý làm lộ bí mật nhà nước và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra trong kỳ thi tuyển công chức năm 2017-2018 tỉnh Phú Yên.
Qua điều tra mở rộng vụ án, vào ngày 7 tháng 2, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã tiếp tục khởi tố thêm 3 bị can có liên quan.
Các bị can bị khởi tố gồm Phạm Văn Dũng sinh năm 1963, Phó Giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên.
Bùi Văn Nam sinh năm 1986, Phó trưởng phòng tổ chức công chức.
Viên chức Sở Nội vụ và Nguyễn Minh Phát sinh năm 1972, Phó Chi cục trưởng Chi cục Chăn nuôi và Thú y.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Sau khi tống đạt các quyết định khởi tố bị can, cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành khám xét nơi làm việc.
Của Phạm Văn Dũng, Bùi Văn Nam, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Bùi Văn Nam.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Văn Dũng và Nguyễn Minh Phát.
Trong kỳ thi tuyển công chức tỉnh Phú Yên năm 2017-2018 với vai trò là Phó Chủ tịch Hội đồng thi.
Trưởng ban ra đề thi, bị can Phạm Văn Dũng đã có hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Với vai trò là ủy viên ban chấm thi, các bị can Bùi Văn Nam, Nguyễn Vinh Phát đã có hành vi lợi dụng.
Chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án trên, trước đó cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố bắt tạm giam.
Công chức của Sở Nội vụ. Như vậy.
Cho đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố 6 bị can liên quan đến vụ án này.
Liên quan đến vụ việc thi thể một người phụ nữ bị phân xác giấu trong vali trôi giạt trên sông Hàn.
Được phát hiện vào sáng ngày 7 tháng 2. Vụ việc đã gây rúng động dư luận Đà Nẵng.
Và sau khi tiếp cận thông tin, xác định đây là một vụ án mạng nghiêm trọng.
Và chỉ sau 7 giờ đồng hồ vào cuộc điều tra, công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Phóng viên 113 online đã thực hiện ghi nhận về quá trình truy tìm.
Nghi phạm, trong đó có sự phối hợp chặt chẽ của nhiều lực lượng và công an quận Ngũ Hành Sơn.
Khoảng 4 giờ sáng nay, một người chèo đò trên sông Hàn phát hiện một vali bên trong có xác một phụ nữ mất phần đầu và chân.
Ngay sau đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp cận hiện trường, thu thập chứng cứ.
Theo ghi nhận ban đầu, đây là thi thể của phụ nữ khoảng 30 tuổi. Theo nhận dạng có thể nhận định là người nước ngoài.
Xác định đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng gây chấn động dư luận.
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng chỉ đạo các lực lượng bằng mọi giá phải quyết tâm truy tìm ra thủ phạm, xử lý trước pháp luật.
Kịp thời trấn an dư luận, đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến 11 giờ trưa cùng ngày, ban chuyên án đã xác định được hung thủ gây án là Xia Gubin, 27 tuổi, tức Tiêu Quý Bình, Trung Quốc.
Đã bị lực lượng công an bắt khẩn cấp phục vụ công tác điều tra.
Tại đây, hung thủ thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết có quen với nạn nhân.
Cụ thể, người phụ nữ trên có nhờ Tiêu Quý Bình đánh bài ăn tiền hộ.
Tuy nhiên, khi tham gia cá cược, Bình thua độ.
Đến chiều ngày 6 tháng 2, bị hại tìm đến căn nhà Bình thuê ở ở quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, đòi lại tiền đánh bạc.
Lúc này, cả hai xảy ra cự cãi.
Quá nóng giận, hung thủ dùng dây thừng siết cổ nạn nhân cho tới chết, rồi phân xác thành nhiều mảnh nhằm phi tang.
Sau khi giết người, tôi đã.
Đã tìm cách để đưa xác của nạn nhân đến sông Hàn để phi tang.
Chỉ vì một phút bốc đồng mà tôi đã hành động như vậy. Tôi xin hoàn toàn chịu trách nhiệm của mình trước pháp luật của Việt Nam.
Trước sự quan tâm của dư luận về vụ án man rợ này, chiều ngày 7 tháng 2, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức buổi thông tin với báo chí về vụ án này.
Đại tá Trần Mưu, Phó Giám đốc Công an thành phố nhận định, đây là vụ việc nghiêm trọng và quá trình phá án gặp nhiều khó khăn.
Do cả nạn nhân và hung thủ.
Đều là người nước ngoài.
Từ những nguồn thông tin 308 quản lý người nước ngoài, cái việc xuất nhập vào thành phố Đà Nẵng và đăng ký ở đâu, khách sạn nào.
Đó thì báo anh Kinh là lúc đó khoảng 10:30 thì anh em có cái tổ công tác, công an Sơn Trà, công an Hải Châu, công an Ngũ Hành Sơn, công an các phường của quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn đều tập trung lại.
Và giao cho các tổ đó là tổ trưởng là phòng cảnh sát hình sự chịu trách nhiệm tập hợp tình hình báo từng giờ, báo từng giờ để có cái phương án chỉ đạo.
Thì lúc bây giờ là khoảng 11 giờ hơn thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát hình sự cùng với là anh em công an Ngũ Hành Sơn là phát hiện cái đối tượng.
Cái quyết định là đột kích vô cái nhà này.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thưởng nóng cho tập thể ban chuyên án số tiền 100 triệu đồng.
Lãnh đạo Đà Nẵng ghi nhận nỗ lực của Công an thành phố khi nhận hai trọng trách quan trọng là vừa tham gia phòng chống dịch bệnh nCoV, vừa phải quyết tâm khám phá án.
Kết quả của các đồng chí nó tạo được một niềm tin rất lớn trong nhân dân, trong cả hệ thống chính trị của thành phố trong những ngày đầu năm.
Trong cái bối cảnh mà toàn thành phố chúng ta đang tăng cường các cái giải pháp để mà chống cái dịch.
Trong đó có vai trò của công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giam đối tượng Tiêu Quý Bình, đồng thời tạm giữ người bạn gái của Bình cũng là người Trung Quốc để tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra và truy bắt nhóm khoảng 10 đối tượng vận chuyển gỗ lậu rồi tấn công lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia York Don, tỉnh Đắk Lắk.
Vào chiều ngày 7 tháng 2, sau khi nắm thông tin có xe máy vận chuyển gỗ từ vườn ra vùng đệm, tổ tuần tra gồm anh Ngô Lê Nhật Tiến, trạm phó trạm kiểm lâm số 7 và anh Nguyễn Văn Triều, kiểm lâm viên, đội kiểm lâm cơ động của vườn quốc gia York Don tiến hành đuổi theo.
Lúc này tổ tuần tra phát hiện một nhóm khoảng 10 đối tượng đang dùng nhiều xe máy để vận chuyển gỗ lậu. Tổ tuần tra yêu cầu dừng lại nhưng các đối tượng không chấp hành mà đã dùng dao và gậy tấn công lực lượng kiểm lâm, khiến đồng chí Tiến bị thương.
Tại chỗ, hai đồng chí kiểm lâm đã giữ lại được hai xe máy và 4 hộp gỗ. Vụ việc đang được điều tra xử lý.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Oanh trú tại phường 3 thành phố Vũng Tàu về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và thu giữ nhiều ma túy các loại cùng nhiều hung khí nguy hiểm.
công an tp vũng tàu tỉnh bản huyện vũng tàu vừa bắt giữ được đối tượng nguyễn văn oanh trú tại phường ba tp vũng tàu về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và thu giữ nhiều ma túy các loại cùng nhiều hung khí nguy hiểm
công an tp vũng tàu tỉnh bản huyện vũng tàu vừa bắt giữ được đối tượng nguyễn văn oanh trú tại phường ba tp vũng tàu vừa bắt giữ nhiều ma túy các loại cùng nhiều hung khí nguy hiểm

Rộng chuyên án để tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Xin chào quý vị và các đồng chí đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại phường 7, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Kiên Nhẫn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lâm Hải Thương, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp 3 xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau cũng về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi.
Đến dưới 16 tuổi. Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
69 232 1667.
Cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật. Để đảm bảo an toàn.
Hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.